Thất, Hà Nội, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Thạch Thất để lắng nghe tâm tư, nguyện vọng của cử tri trước kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14. Tại hội nghị, nhiều cử tri phản ánh sản xuất nông nghiệp trên địa bàn đang có những bất cập cần khắc phục ngay như nông dân bỏ ruộng hoang, hệ thống hạ tầng nông nghiệp như kênh mương tưới tiêu, đường nội đồng xuống cấp chậm được cải tạo. Tình trạng vật tư sản xuất nông nghiệp giả, kém chất lượng đang gây hoang mang cho người dân.
Bày tỏ niềm tin vào cuộc chiến chống tham nhũng của Đảng, Nhà nước.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng vẫn còn tình trạng trên nóng dưới lạnh.
Cử tri kiến nghị Đảng, Nhà nước có giải pháp tăng cường phòng chống tham nhũng từ cấp huyện, cấp xã.
Tiếp thu ý kiến cử tri, đồng chí Hoàng Trung Hải cho biết sẽ phản ánh đầy đủ với Quốc hội.
Và các cơ quan chức năng giải quyết kịp thời và trả lời cụ thể.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cũng mong muốn thời gian tới cấp ủy chính quyền.
Rà soát từng nhiệm vụ, nêu cao tinh thần trách nhiệm thực hiện tốt chủ đề.
Năm nâng cao hiệu lực, hiệu quả hoạt động của hệ thống chính trị 2018 của thành phố.
Đề cập đến vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm, đồng chí Hoàng Trung Hải mong muốn.
Người dân chủ động thay đổi tập quán sản xuất, áp dụng các giải pháp chăn nuôi.
Trồng trọt an toàn, loại bỏ thói quen xấu trong sản xuất là lợn hai chuồng, rau hai luống đang tồn tại.
Tại cuộc họp giao ban công tác tháng 4 năm 2018 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đồng chí Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu các cán bộ, công chức của thành phố.
Phải nhanh chóng giải quyết thủ tục hành chính cho người dân, doanh nghiệp, không để tồn đọng kéo dài.
Một trong những kết quả đáng chú ý mà thành phố Hà Nội đạt được trong tháng 4 năm 2015.
Đó là thu hút đầu tư với 21 dự án vốn đầu tư ngoài ngân sách được phê duyệt.
Với tổng mức đầu tư trên 16 tỷ đồng.
Thu hút 744 triệu đô la Mỹ vốn đầu tư FDI, cấp giấy chứng nhận thành lập mới trên 8.000 doanh nghiệp.
Tổng vốn đăng ký trên 78.000 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, kết quả thu ngân sách cao hơn so với cùng kỳ năm trước.
Đồng chí Nguyễn Đức Trung cho rằng đây là kết quả của việc thúc đẩy cải cách hành chính.
Triển khai các cơ chế tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Từ đó, đồng chí Nguyễn Đức Trung yêu cầu cán bộ các sở, ban, ngành tiếp tục chấn chỉnh tác phong.
Thực hiện đúng nguyên tắc trách nhiệm được giao.
Đặc biệt giải quyết hồ sơ hành chính của người dân và doanh nghiệp đúng hạn, tránh tình trạng kéo dài.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành văn bản yêu cầu các chủ đầu tư nhà cao tầng.
Khẩn trương khắc phục các tồn tại, vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu chủ đầu tư công trình nhà cao tầng.
Siêu cao tầng còn các tồn tại, vi phạm về phòng cháy chữa cháy khẩn trương tổ chức.
Thực hiện các giải pháp khắc phục, thời hạn hoàn thành trước ngày 30 tháng 6 năm 2015.
Đồng thời nghiêm túc thực hiện việc duy trì thường xuyên, bảo đảm các điều kiện an toàn.
Phòng cháy chữa cháy tại công trình, chấp hành nghiêm các quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với các giải pháp thực hiện công tác phòng cháy chữa cháy liên quan đến việc thay đổi công năng.
Cải tạo bố trí mặt bằng, quy mô, kiến trúc, kết cấu, chủ đầu tư phải xây dựng hồ sơ.
Trình các cơ quan chức năng có thẩm quyền phê duyệt, cấp phép theo quy định.
Theo Ban An toàn giao thông thành phố Hà Nội, trong quý 2 năm 2018.
Ban An toàn giao thông thành phố Hà Nội phối hợp với Công an thành phố và Ủy ban nhân dân các quận.
Huyện, thị xã khẩn trương rà soát, xử lý các điểm đen ùn tắc và tiềm ẩn tai nạn giao thông trên địa bàn.
Nhờ thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp, tai nạn giao thông ở Hà Nội đã được kiềm chế.
Giảm cả hai tiêu chí so với cùng kỳ năm 2017. Số vụ, số người bị thương và ba tiêu chí so với thời gian liền kề.
Số vụ, số người chết, số người bị thương.
Ban an toàn giao thông tiếp tục tham mưu thành phố triển khai ứng dụng công nghệ iParking.
Tại các điểm đỗ xe có thu phí trên địa bàn 4 quận trung tâm, khảo sát nghiên cứu đề xuất các tuyến phố.
Có đủ điều kiện để tổ chức áp dụng đỗ xe theo ngày chẵn, ngày lẻ và đẩy mạnh tuyên truyền pháp luật.
Về trật tự, an toàn giao thông, chú trọng tuyên truyền theo chủ đề an toàn giao thông cho trẻ em.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã chấp thuận với đề xuất của Sở Xây dựng.
Sẽ thu hồi các trường hợp không đủ điều kiện tồn tại để phục vụ mục đích công cộng.
Giữ nguyên trạng, hợp khối kiến trúc mặt đứng với công trình liền kề và xung quanh.
Hoặc cấp phép có điều kiện bảo đảm an toàn, không gây phản cảm với các công trình xung quanh.
Chủ tịch Ubnd các quận, huyện, thị xã chịu trách nhiệm về tình trạng tồn tại.
Hoặc phát sinh thêm các trường hợp siêu mỏng, siêu méo trên các tuyến đường thuộc địa bàn quản lý.
Thưa quý vị, công tác phổ biến pháp luật cho người dân trên địa bàn Hà Nội.
Luôn là một trong những nhiệm vụ quan trọng nhằm cập nhật thông tin.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong việc nâng cao hiểu biết pháp luật.
Ý thức tôn trọng và chấp hành pháp luật của người dân trên địa bàn thành phố.
Qua đó giúp người dân hiểu và làm việc theo hiến pháp và pháp luật của nhà nước.
Góp phần tích cực vào việc phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật là một nhiệm vụ quan trọng.
Trong xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Nhằm tuyên truyền, giáo dục, thuyết phục và động viên quần chúng nhân dân.
Chấp hành hiến pháp và pháp luật, góp phần thực hiện thắng lợi đường lối.
Chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Thời gian qua, công tác tuyên truyền pháp luật trên địa bàn Hà Nội.
Được triển khai thực hiện có hiệu quả tại các quận huyện, xã phường.
Hoạt động tư vấn pháp luật, trợ giúp pháp lý được đẩy mạnh.
Tạo bước phát triển cả về nội dung, hình thức.
Mang lại hiệu quả thiết thực trong việc nâng cao nhận thức.
Ý thức chấp hành tuân thủ pháp luật cho nhân dân thủ đô.
Nhằm thực hiện chương trình công tác năm 2018 về tuyên truyền phổ biến pháp luật cho nhân dân.
Và hoạt động tư vấn pháp luật tại xã Đông Mỹ, huyện Thanh Trì đã phối hợp với Hội Phổ biến và Tham vấn Pháp luật Việt Nam.
Tổ chức tư vấn pháp luật lưu động trên địa bàn với mục đích nâng cao nhận thức về pháp luật cho người dân.
Tạo điều kiện thuận lợi trong quá trình xây dựng nông thôn mới tại Đồng Mỹ.
Hôm nay thì chúng tôi cũng có mời tất cả các tầng lớp nhân dân, các đối tượng.
Ví dụ như là hội cựu chiến binh, hội nông dân, đoàn thanh niên và hội phụ nữ có nguyện vọng đến nghe.
Thì chúng tôi cũng đã tuyên truyền để cho bà con nắm được.
Hôm nay là cái buổi trợ giúp pháp lý bà con nắm được và những cái gì bà con chưa rõ.
Thì cũng hỏi các đồng chí đoàn luật sư để bà con cũng hiểu biết thêm về cái quy.
Có thể nói rằng là hôm nay cái buổi tổ chức tư vấn lưu động ở đây dân đến rất đông.
Điều đó nó nói lên rằng là cái nhu cầu tìm hiểu về pháp luật của dân rất lớn.
Và họ coi như hiểu biết pháp luật chính là phương tiện để bảo vệ quyền lợi của mình.
Chính vì vậy họ đi để họ nghe, để có những người thì đến để nghe giải quyết trực tiếp trường hợp của mình.
Nhưng có những người đến để nghe chung, để hiểu chung.
Thì tôi cho rằng đây là điều đó cũng là một cái tín hiệu rất đáng mừng.
Dân quan tâm đến những vấn đề luật pháp rất đáng mừng.
Và cái thứ hai nữa, có thể nói là xã cũng đã có một cái tổ chức rất chu đáo về vấn đề này.
Phối hợp với Hội Phổ biến và Tham vấn Việt Nam rất chu đáo.
Xã Đồng Mỹ là địa bàn có nhiều dự án công trình xây dựng và các dự án nuôi trồng thủy sản trong quá trình thực hiện.
Còn gặp nhiều vướng mắc giữa người dân và chính quyền xã.
Vì vậy, công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật đến người dân là rất cần thiết.
Thông qua những buổi tư vấn như thế này giúp giải đáp những thắc mắc chưa thỏa đáng của người dân.
Tiếp cận nâng cao hiểu biết pháp luật, chủ động tham gia vào các quan hệ pháp luật.
Để có thể tự bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của mình.
Bên cạnh đó, tại hội nghị tuyên truyền tư vấn về pháp luật.
Các thành viên trong hội phổ biến và tham vấn pháp luật Việt Nam.
Còn tư vấn trực tiếp những vấn đề của từng hộ gia đình còn vướng mắc.
Từ đó hướng dẫn giải đáp thắc mắc cụ thể giúp người dân hiểu rõ hơn từng vấn đề.
Chúng tôi thấy rằng là cái tầm quan trọng của công tác quản lý đất đai.
Cũng như là công tác phát triển đô thị hóa nhanh của địa phương.
Như vậy cũng quan tâm đến các công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về lĩnh vực đất đai.
Chú trọng trong cái việc đó để nhân dân cũng hiểu rõ được cái quyền lợi và nghĩa vụ của mình.
Bởi vì xã Đông Mỹ chúng tôi cũng tới đây.
Có một số các cái công trình cần phải di dời và đền bù tái định cư cho bà con.
Những cái hội nghị như thế này là rất tốt và rất cần thiết.
Bởi vì thực tế thì cái việc mà đất đai ở các khu vực ngoại thành của các thành phố lớn nói chung và thành phố Hà Nội nói riêng.
Có những lúc mà người ta gọi là sốt đất thì rất cần đến những cái tuyên truyền phổ biến.
Cũng như là cái tư vấn về vấn đề pháp luật đất đai cho bà con nhân dân.
Chúng tôi thấy đây là một dịp rất là bổ ích.
Mong muốn là nếu có điều kiện thì một năm được 1 đến 2 lần tổ chức những cái hội nghị như vậy.
Để mà tuyên truyền cũng như là tư vấn về pháp luật đất đai cho bà con nhân dân ở các địa phương.
Để tiếp tục nâng cao hiệu quả trong công tác này.
Trong thời gian tới, Hà Nội cần thực hiện phổ biến giáo dục pháp luật khi tiến hành trợ giúp pháp lý.
Tư vấn pháp luật.
Vào quy chế hoạt động của các đoàn luật sư, trung tâm tư vấn, trợ giúp pháp lý.
Hình thành trách nhiệm tự giác thực hiện phổ biến giáo dục pháp luật cho người dân.
Tư vấn pháp luật, nâng cao chất lượng, hiệu quả và mở rộng đối tượng phạm vi hoạt động trợ giúp pháp lý lưu động.
Để đảm bảo mọi người dân trên địa bàn đều được tư vấn giải đáp những thắc mắc khi cần thiết.
Trên địa bàn Hà Nội thì chúng tôi tới đây chúng tôi đang dự kiến là sẽ tiếp tục một số điểm ở huyện Thanh Trì này.
Rồi một số huyện, một số điểm ở huyện Đông Anh và một số huyện ở các cái địa bàn của Sơn Tây cũ.
Thì chúng tôi đang có cái kế hoạch cụ thể và đang làm việc với địa phương.
Và chúng tôi muốn là hội ngay ở Hà Nội.
Thì trước hết là đối với những vùng xung quanh, nhất là đặc biệt là ngoại thành Hà Nội.
Thì chúng tôi sẽ cố gắng để giúp hỗ trợ cùng với chính quyền thành phố.
Để làm nâng cao cái sự hiểu biết, trình độ dân trí về pháp luật.
Thưa quý vị, Hà Nội là một trong những địa phương có số lượng lớn người lao động nhập cư.
Trong quá trình làm việc, người lao động sẽ chịu những tác động rất nhiều bởi những yếu tố về điều kiện lao động.
Trong đó có những yếu tố nguy hiểm, yếu tố có hại gây bất lợi cho bản thân.
Có thể gây ra tai nạn, ảnh hưởng xấu đến sức khỏe.
Chính vì vậy, để bảo đảm an toàn cho người lao động.
trong tháng hai hội ngay ở hà nội sẽ có thể gây ra tài nạn ảnh hưởng xấu đến sức khỏe
Tiếp tục triển khai kế hoạch hưởng ứng tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động năm 2018.
Hà Nội là địa phương có số tai nạn lao động lớn trong cả nước.
Do đó vấn đề an toàn cho người lao động luôn là vấn đề cấp thiết.
Nhằm tăng cường công tác thông tin tuyên truyền, huấn luyện an toàn vệ sinh lao động.
Nâng cao nhận thức cho người sử dụng lao động và người lao động về công tác bảo hộ.
Giảm thiểu tối đa các vụ tai nạn lao động trên địa bàn Hà Nội.
Ngày 14 tháng 3, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành chương trình số 58 CTR UBND.
Yêu cầu các sở ban ngành, đoàn thể thành phố, Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã.
Thực hiện công tác an toàn vệ sinh lao động thành phố Hà Nội giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội, trong năm 2017, Hà Nội đã làm tốt công tác thông tin.
Tuyên truyền luật vệ sinh, an toàn lao động.
Nên ý thức trách nhiệm của người đứng đầu các cơ quan tổ chức đơn vị, doanh nghiệp, công nhân và người lao động được nâng cao và có chuyển biến tích cực. Nhiều đơn vị doanh nghiệp đã chủ động hơn trong việc xây dựng bộ máy làm công tác vệ sinh an toàn lao động.
Đầu tư kinh phí mua sắm máy móc, cải thiện công nghệ sản xuất, cải thiện điều kiện làm việc.
Do đó, nhiều sự cố nguy cơ mất an toàn lao động, cháy nổ được phát hiện, góp phần bảo vệ môi trường.
Tính mạng, sức khỏe của người lao động cũng như cộng đồng dân cư.
cũng trong năm hai nghìn mười bảy
Hà Nội đã phát hiện nhiều thiếu sót tồn tại trong công tác an toàn vệ sinh lao động tại các doanh nghiệp.
Và đã kiến nghị các đơn vị chấn chỉnh, khắc phục các mặt còn tồn tại.
Các đoàn kiểm tra đã tạm đình chỉ 21 máy thiết bị có yêu cầu nghiêm ngặt về an toàn vệ sinh lao động, vi phạm quy định.
Xử phạt vi phạm hành chính 415 triệu đồng và có 847 kiến nghị qua kiểm tra 53 doanh nghiệp.
Về tình hình tai nạn lao động, theo số liệu của các địa phương.
Đơn vị trên địa bàn thành phố trong năm hai nghìn hai mươi.
Đã xảy ra 254 vụ, làm 269 người lao động bị thương vong.
Tuy số vụ tai nạn nghiêm trọng có số người tử vong giảm 10 vụ, số người chết giảm 12 người.
Nhưng số người bị thương nặng tăng 53 người so với năm 2016. À, nói chung là mình đây thì làm cái nghề này nó không phải là lương tháng, nói chung là mình cứ làm công nào ăn công đấy thôi. Chứ không phải là mình hợp đồng nhà nước hoặc.

Trong năm 2018, Hà Nội sẽ tiếp tục nâng cao năng lực và hiệu quả quản lý nhà nước về an toàn vệ sinh lao động.
Phát động tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động.
Trong và sau tháng hành động này, thành phố sẽ tổ chức các đoàn kiểm tra đến những doanh nghiệp, cơ quan, làng nghề dễ xảy ra mất an toàn lao động.
Chủ đề tháng hành động năm nay là chủ động phòng ngừa, tham gia kiểm soát các yếu tố nguy hiểm.
Có hại tại nơi làm việc.
Để hạn chế tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp, qua đó nâng cao nhận thức và ý thức trách nhiệm của các doanh nghiệp người sử dụng lao động.
Và người lao động tuân thủ pháp luật về an toàn vệ sinh lao động.
Trong các nội dung của tháng hành động thì chúng tôi tập trung hướng dẫn các cơ quan đơn vị.
Rồi các quận huyện thị xã trên địa bàn Hà Nội tập trung vào một số cái nội dung.
Thứ nhất là trước cái tháng hành động thì sẽ tập trung đẩy mạnh cái công tác tuyên truyền.
Bằng nhiều hình thức khác nhau để làm sao mà tuyên truyền tới trực tiếp đối với người sử dụng lao động và người lao động.
Để tự phòng chống rồi kiểm soát những cái yếu tố nguy hại và nguy hiểm tại nơi làm việc để hạn chế cái tai nạn lao động và bệnh nghề nghiệp.
Thế còn trong tháng hành động thì chúng tôi tiếp tục là tăng cường hơn nữa các cái biện pháp để tổ chức.
Những cái lớp huấn luyện cho người sử dụng lao động và người lao động ở tại các cái công trình, công trường và các cái đơn vị doanh nghiệp.
Thế và cũng trong tháng hành động thì chúng tôi cũng đã tham mưu cho Ủy ban thành phố là thành lập hai cái đoàn kiểm tra liên ngành.
Để đi kiểm tra ở 60 đơn vị, trong đó có ban chỉ đạo vệ sinh an toàn lao động của các quận huyện thị xã.
Và tại các tổng công ty cũng như là các doanh nghiệp đơn vị.
Và đặc biệt năm nay chúng tôi tập trung vào các cái công trình xây dựng lớn, thế rồi các cái làng nghề mà có nguy cơ cao xảy ra những cái tai nạn lao động và cháy nổ.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thủ đô ngày mới tuần này của chúng tôi.